Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, triều cường hạ lưu các sông ở Nam Bộ sẽ đạt đỉnh vượt mức báo động 2 trong 2 ngày tới.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày hôm nay ngày 15 tháng 11, mực nước sông Sài Gòn lên mức 1,55 m, sẽ đạt đỉnh chiều của đợt là 1,65 m, tức là vượt báo động 3 là 0,15 m.
Dự báo trời không mưa nhưng mức nước cao vẫn gây ngập úng ở vùng trũng thấp ven sông.